Cán bộ công an huyện Tiên Du, tổ trưởng tổ công tác liên ngành phát hiện một nam thanh niên đi xe mô tô không có biển kiểm soát, có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Sau khi kiểm tra thân nhiệt, Thượng úy Thanh yêu cầu kiểm tra hành chính nam thanh niên.
Bất ngờ, nam thanh niên này tăng ga lao thẳng vào đồng chí Thanh, khiến đồng chí Thanh bị thương rồi chạy thoát.
21 giờ cùng ngày, Công an huyện Tiên Du đã điều tra xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Phùng Quang Tú, 19 tuổi, trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội. Hôm qua ngày thì.
Em có đi từ Hà Nội lên Nim để thăm bạn và sau đó em có rẽ vào Tiên Du gặp chốt kiểm dịch ạ. Thì.
Anh đo nhiệt, anh đo kiểm dịch thì anh ấy bảo em dừng xe lại ạ.
Trong khi dừng xe thì có một anh cảnh sát, anh ấy đi ra, anh ấy bảo em là cho anh ấy kiểm tra hành chính ạ. Xong.
Em không chấp hành thì em lại phi thẳng xe và đi thẳng vào cái kia bỏ chạy. Anh ấy lé ra xong thì mắc vào xe em ạ.
Thì em kéo lê anh ấy đi theo xe em, xong lúc sau thì anh ấy văng ra, thì em có quay lại em nhìn, anh ấy văng ra rồi ạ. Thì em vẫn cứ bỏ chạy ạ.
Trước đó ngày 15 tháng 4 tại chốt kiểm soát ở chân cầu vượt Tiên Sơn, mặc dù được tổ công tác liên ngành nhắc nhở đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm và yêu cầu đo thân nhiệt.
Nhưng Hoàng Quốc Quân ở huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái không những không chấp hành mà còn xúc phạm, lăng mạ, xông vào tấn công 4 cán bộ làm nhiệm vụ tại chốt.
Hiện công an huyện Tiên Du đã hoàn tất hồ sơ đề nghị truy tố Quân về tội chống người thi hành công vụ.
Tại các chốt kiểm soát trên địa bàn huyện, công an huyện Tiên Du không chỉ xác minh, bắt giữ các đối tượng chống đối mà còn phát hiện những hành vi vi phạm pháp luật khác như tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bên cạnh sự ủng hộ, đồng tình, tự giác chấp hành nghiêm của quần chúng nhân dân thì cá biệt vẫn có một số đối tượng lợi dụng cái tình hình dịch bệnh thực hiện các cái hành vi.
Vi phạm pháp luật buộc công an huyện Tiên Du phải lập hồ sơ xử lý hình sự. Các cái đối tượng này thực hiện các cái hành vi vi phạm pháp luật. Bên cạnh đó thì các cái tổ tuần tra của công an huyện Tiên Du đã tiến hành tuần tra trên các địa bàn dân cư để thực

Thời gian tới, Công an huyện Tiên Du tiếp tục phát huy tốt vai trò, trách nhiệm trong công tác đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, đảm bảo sức khỏe cho người dân trên địa bàn.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh An Giang vừa khởi tố và lệnh tạm giam đối với Lê Ngọc Thành sinh năm 1972, trú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi sử dụng mạng xã hội Facebook kết bạn với nhiều đối tượng trong và ngoài nước là thành viên của tổ chức phản động, khoảng tháng 11 năm 2019.
Ngọc Thành đăng ký tham gia tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và cung cấp thông tin cá nhân của mình để tham gia trưng cầu dân ý bầu cho Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ ba Việt Nam Cộng Hòa.
Sau thời gian tham gia, Thành được đối tượng trong tổ chức gửi cho hai lá cờ ba sọc và tài liệu liên quan đến tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Khi biết một số thành viên trong tổ chức bị bắt, Thành tạo một tài khoản Facebook khác để tiếp tục hoạt động.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 15 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành bắt giữ Lê Ngọc Thành cùng tăng vật thu giữ gồm 2 lá cờ ba sọc và các đồ vật liên quan.
Thưa quý vị, ở thời gian gần đây thì tại Bình Dương xuất hiện các đối tượng lập trang mạng xã hội Facebook giả mạo cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương để tổ chức và thu mua sổ bảo hiểm xã hội của người lao động với giá rẻ nhằm trục lợi trong lúc khó khăn do đại dịch Covid-19.
Và theo các cơ quan chức năng thì việc.
Bán sổ bảo hiểm xã hội là hành vi vi phạm pháp luật gây ảnh hưởng trực tiếp tới quyền lợi của người lao động và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Truy cập vào tài khoản Facebook mang tên Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương, có thể thấy nhiều nội dung thông tin về việc mua sổ bảo hiểm.
Trong đó ưu tiên người bán sổ bảo hiểm xã hội khu vực địa bàn tp hcm và tỉnh Bình Dương.
Khi có người liên hệ, các đối tượng hướng dẫn, rụ rỗ người bán sổ bảo hiểm có sổ hộ khẩu trên mọi miền lãnh thổ Việt Nam và trực tiếp giao dịch, nhận tiền tại phòng công chứng.
Tuy nhiên, qua trao đổi, đại diện Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương khẳng định cơ quan này hiện không có trang Facebook chính thức nào.
Nên tất cả các trang lấy tên liên quan đến Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương đều là giả mạo.
Lợi dụng những cái hoàn cảnh mà những đối tượng mà có hoàn cảnh khó khăn, nó có cái nhu cầu là cầm cố thế chấp sổ bảo hiểm xã hội.
Thì sẽ là đối tượng này nó sẽ định giá cái giá trị sổ bảo hiểm xã hội đó khoảng chừng 40 đến 50% cái giá trị thực tế mà người lao động là được nhận.
Sau đó là trả tiền mặt cho là đối tượng với cái điều kiện là buộc đối tượng là phải viết giấy ủy quyền và làm cái thủ tục để cho đối tượng nhận cái bảo hiểm xã hội là một lần.
Cũng theo ông Hiền.
Nếu người lao động bán sổ cho người thu gom, trước mắt sẽ bị ép giá, số tiền nhận được thấp hơn số tiền mà cơ quan bảo hiểm xã hội chi trả.
Không những thế, toàn bộ quá trình đóng bảo hiểm xã hội của mình sẽ bị mất.
Do hoàn cảnh gia đình, chị Dương Thị Hồng Loan, công nhân trong khu công nghiệp Việt Nam Singapore, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã xin nghỉ việc.
Trước khi đến làm thủ tục nghỉ việc tại cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương.
Chị Loan có nghe thông tin về việc có người tìm mua, thu gom sổ bảo hiểm của những người đang thất nghiệp.
Bây giờ là mình đang trong tình trạng mùa dịch, đúng không? Có nhiều bạn thất nghiệp, không có đi tìm công việc mới được.
Nếu mà bây giờ có một số người đối tượng lại hỏi mình mua, mình đừng có nên bán.
Từ từ đi, tự vì mùa dịch cũng từ từ sẽ qua mà. Việt Nam mình đang ổn định rồi, từ từ mấy bạn từ từ đi.
Hết tháng này xong mà mình có thể kiếm được việc khác, đừng nên hấp tấp vội vã mà đi bán đồ của mình cho người ta.
Qua xác minh vụ việc, ngày 9 tháng 4, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương.
Thực hiện xử lý và gỡ bỏ hoàn toàn trang Facebook mạo danh Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương.
Và các trang Facebook tổ chức thu mua sổ bảo hiểm xã hội khác.
Đến chiều 13 tháng 4 năm 2020, lực lượng chức năng đã triệu tập đối tượng Ngô Thị Thúy Kiều.
chú quận 12 tp hcm để làm rõ hành vi mạo danh cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương.
Thu mua sổ bảo hiểm xã hội để trục lợi bất chính.
Theo quy định của pháp luật hiện hành, sổ bảo hiểm xã hội được cấp và giao cho từng người lao động giữ.
Để theo dõi việc đóng hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội và là cơ sở để giải quyết các chế độ bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm thất nghiệp.
Việc mua bán, chuyển nhượng hoặc cầm cố thế chấp sổ bảo hiểm xã hội là các hành vi vi phạm pháp luật.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với đối tượng Lê Phương, sinh năm 1973 về tội giết người.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trương Văn Huyền, sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại 41/31/3 Phan Chu Trinh.
Khu Xuân An, huyện Xuân Lộc của tỉnh Đồng Nai về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m62, da ngăm đen, sống mũi khum.
Dái tai trúc và có nốt ruồi nổi cách 2,5 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Còn về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Công an thành phố Cam Ranh của tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thành Nhung.
Sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại khu tập thể D3, Trường Sơn, phường Vĩnh Trường.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Tất cả đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.